thổi giá đất lên cao
Thì theo tôi thấy rằng người này chỉ là mục đích là cá nhân, là giả mạo để lan truyền trên sóng xã hội. Thì tôi nghĩ rằng là hành vi này là vi phạm hành chính theo cái Nghị định 17 năm 2013 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực viễn thông. Thì người này có thể bị phạt tiền từ 20 đến 30 triệu đồng. Thực tế, việc giả mạo văn bản của cơ quan nhà nước đã từng xảy ra tại thành phố Đà Nẵng. Tháng 11 năm 2018 là văn bản giả mạo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng ký đồng ý chủ trương xây cầu nối từ khu đô thị Nam Cầu Tuyên Sơn, quận Ngũ Hành Sơn sang khu đô thị sinh thái Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ nhằm thổi giá đất lên cao. Việc một cá nhân làm giả văn bản của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Liên quan đến trúng đấu giá đất công sản để lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Mặc dù tính chất, động cơ, mức độ gây ảnh hưởng khác nhau.
Nhưng việc làm giả văn bản của cơ quan nhà nước đều là hành vi trái pháp luật cần xử lý.
Chính quyền địa phương cũng nên có những cái biện pháp để kiểm soát chặt chẽ những thông tin này.
Mỗi lần những cái văn bản nào đăng tải trên mạng truyền thông xã hội thì cơ quan nhà nước nên có một bộ phận.
Để kiểm tra ngay lập tức những cái khi mà họ đã đăng tải để có cái văn bản đính chính thông tin.
Gửi cho người dân được biết nhằm giảm thiệt hại cho họ.
Việc xử lý những đối tượng có hành vi trái pháp luật trong việc làm giả văn bản.
Đồng thời làm tốt công tác kiểm duyệt, phát hiện, kịp thời đính chính thông tin.
Là vấn đề đặt ra cho các cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, về phía người dân cũng cần chủ động.
Tỉnh táo khi tiếp nhận các nguồn tin.
Liên quan đến cơn bão số 5 vừa qua, tính đến thời điểm này,
Ảnh hưởng của cơn bão đã khiến một người thiệt mạng và 14 người bị thương.
Điều đáng nói, số người thiệt mạng và bị thương do ảnh hưởng của bão số 5.
Đều xảy ra tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Thiệt hại về tài sản do cơn bão gây ra cũng đã khiến
Nhà hư hỏng, 200 nhà bị ngập, 3 tàu vận tải bị mắc cạn ở Bình Định.
Trong đó hai tàu đã được lai kéo, một tàu đang tiếp tục lai kéo.
Tàu thuyền khai thác thủy sản bị hư hỏng.
Về nông nghiệp, 218 hecta lúa bị thiệt hại ở Phú Yên.
Hectare hoa màu bị thiệt hại, 72 hectare nuôi trồng thủy sản bị hư hỏng thiệt hại.
hai mươi ba một trăm bảy mươi hai con da súc da cầm bị chết cuốn trôi
Tại Bình Định, 2.000 mét kè biển bị sạt lở.
Mét kè biển Nhơn Hải bị hư hỏng nặng, tuyến đê đông sạt mái hạ lưu 127 m.
Tràn bị trôi.
Tỉnh Bình Định, Phú Yên có 6.807 mét kênh mương bị hư hỏng.
Mưa bão đã gây sạt lở các địa phương các tỉnh Phú Yên, Bình Định, Quảng Ngãi, Khánh Hòa.
Nhiều địa phương thuộc các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên bị sự cố và mất điện.
Đến 7 giờ ngày 1 tháng 11, tỉnh Phú Yên đã khắc phục được 85.
Còn 9 xã dự kiến trong ngày sẽ khắc phục xong.
Tỉnh Bình Định đã khắc phục được hơn 60%, tỉnh Quảng Ngãi khắc phục được 90%.
Tại các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, tổng số có 35 điểm trường học bị hư hỏng.
Có thể thấy cơn bão số 5 vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại rất nặng nề.
Về người và tài sản đối với người dân Quảng Ngãi.
Cho đến thời điểm này, một số tuyến đường huyết mạch vẫn bị sạt lở nghiêm trọng.
Gây ách tắc giao thông, cô lập nhiều địa phương.
Trước tình hình trên, lực lượng công an Quảng Ngãi khẩn trương huy động các phương tiện và lực lượng tập trung.
Khắc phục hậu quả lũ lụt, ổn định cuộc sống cho nhân dân.
Do mưa lớn tại huyện vùng cao Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Có hàng chục điểm sạt lở gây tắc nghẽn giao thông, người dân đi lại khó khăn.
Lực lượng công an huyện Ba Tơ đã bố trí các tổ công tác túc trực các điểm sạt lở.
Không để người dân đi lại vùng sạt lở nguy hiểm tính mạng.
Lực lượng công an xã sẽ trực tiếp cùng với ban phòng chống lụt bão ở xã.
Là nắm tình hình tại vị trí đó và sẽ giúp những cái điểm mà bị sạt lở đó.
Cho người dân.
Tránh cư trú vào nơi an toàn nhất để khỏi gây thiệt hại cho người dân.
Cũng như là tài sản của nhân dân ở địa phương.
trên toàn tỉnh quảng ngãi có gần một căn nhà bị hư hỏng
lịch lượng công an huyện ba tơ đã bố trí các tổ công tác túc trực các điểm sạt lở

Địa bàn cùng với các hộ dân và chính quyền địa phương sẽ khắc phục các hậu quả.
Do cơn bão số 5 gây ra.
Lực lượng công an các huyện miền núi bố đóng chốt những điểm có nguy cơ sạt lở núi đồi.
Cảnh báo các phương tiện giao thông qua lại, ngăn cấm học sinh, người dân.
Lại gần khu vực nứt sạt lở núi.
Ngoài ra, lực lượng công an huyện miền núi kiến nghị chính quyền địa phương.
Ngành giao thông khẩn trương dùng phương tiện cơ giới khắc phục điểm sạt lở nghiêm trọng.
Gây cô lập các khu dân cư, gây ách tắc giao thông. Bố trí ở các thôn, ba thôn đều có lực lượng xung kích với lại công an viên, tổ an ninh nhân dân đều bố trí đảm bảo về công tác phòng chống là vận động người dân.
Hiện nay, công tác khắc phục hậu quả lũ lụt của huyện miền núi trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đang rất khẩn trương, một số tuyến đường bị sạt lở gây ách tắc giao thông đã được thông tuyến.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng, ách tắc giao thông.
Lực lượng công an các huyện miền núi sẽ tiếp tục huy động mọi lực lượng để nỗ lực khắc phục.
Hậu quả do mưa bão gây ra, ổn định cuộc sống cho người dân.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Kính thưa quý vị và các bạn, hơn 2.000 container phế liệu tồn đọng tại cảng Cát Lái.
Đang được Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1.
Phối hợp với Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn xử lý.
Số phế liệu tồn đọng nêu trên đã được Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1.
Thông báo tìm chủ hàng từ tháng 1 năm 2019.
Tuy nhiên đến nay chủ hàng vẫn chưa liên hệ làm thủ tục nhận hàng.
Căn cứ chỉ đạo của Tổng cục Hải quan về việc xử lý hàng hóa tồn đọng là phế liệu tại cảng biển.
Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 đã thông báo tổ chức cá nhân sở hữu.
Hoặc có liên quan đến các lô hàng phế liệu các loại còn tồn động đang lưu tại cảng Tân Cảng Cát Lái.
Đã quá thời hạn 90 ngày chưa làm thủ tục hải quan đến chi cục xác nhận hay xác nhận bằng văn bản.
Việc làm thủ tục nhận hàng và bổ sung thông tin liên quan như tên, địa chỉ người nhận hàng.
Tên hàng, mã số thuế người nhận hàng, số lượng container, trọng lượng, giấy phép nhập khẩu phế liệu.
Thời hạn để các tổ chức cá nhân xác nhận làm thủ tục nhận hàng từ ngày thông báo đến trước ngày 7 tháng 11 năm 2020.
Quá thời hạn trên, tổ chức cá nhân không đến hoặc không có văn bản xác nhận làm thủ tục hải quan.
Đối với phế liệu tồn đọng, Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 sẽ phối hợp.
Với tổ kiểm tra liên ngành thực hiện kiểm kê, phân loại và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, Bệnh viện Trưng Vương, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp nhận điều trị hai bệnh nhân nữ 18 tuổi.
Bị hoại tử mũi do tiêm chất làm đầy, tức filler không rõ nguồn gốc.
Hai bệnh nhân nữ nhập viện trong tình trạng mũi tê nhức, da xung quanh mắt sưng đỏ.
Và có dấu hiệu hoại tử. Theo lời kể của bệnh nhân, nghe lời rủ rê của bạn nên đến một spa.
Ở quận 12 để tiêm chất làm đầy. Sau khi tiêm, nữ sinh này không có biểu hiện gì bất thường.
Tuy nhiên 5 giờ sau cô gái thấy mũi tê nhức sưng đỏ nên đến một cơ sở khác để tiêm thuốc giải.
Em đến tiêm cũng giống như mấy chỗ khác thì cũng bình thường. Xong rồi giờ khoảng 5 tiếng sau.
Nó có biểu hiện nhức, nhức rồi khúc đầu là nó bị trắng rồi nhức, nhức rồi nó chuyển qua đỏ tím.
Sáng hôm sau em đi tiêm tan 2 ngày thấy không ổn nên là đi vô bệnh viện.
Không biết nữa mà bây giờ sợ lắm, không dám đi tiêm nữa.
Tương tự trường hợp của nữ sinh Nguyễn Thị An, em Nguyễn Thị Minh cũng nhập viện cấp cứu.
Trong tình trạng mũi có dấu hiệu hoại tử, đau nhức vùng mũi, sưng nề tiết dịch, mũi có nhiều ổ mủ.
Cả hai bệnh nhân đều không biết chất làm đầy được tiêm ở vùng mũi của mình là chất gì.
Và nhân viên thực hiện tiêm filler đều là những người học việc không có chuyên môn y tế.
Cái con mắt em nó nặng rồi đi tiêm em lại chỗ đó tiêm tan lại.
Nhưng mà không ổn, cái nó bị nổi mủ lên hai bên cánh mũi, rồi cái em mới vô bệnh viện. Em là tại vì người quen thân thiết nên không có lấy tiền.

Một em 17 tuổi thì là hoàn toàn là nghe trên mạng hoặc nghe giới thiệu người quen.
Để đi tới một cơ sở chăm sóc da, một cơ sở.
Rồi.
Tiêm vào cái chất làm đầy đó mà người ta, cái người thực tiêm là không có bằng cấp.
Không có gì cả về y khoa.
Cơ sở đó cũng không phải là cơ sở được phép để mà làm cái thủ thuật đó.
Và ngay cả bản thân cô thì khi mà chích như vậy thì cũng không biết cái chất vào cơ thể mình là cái chất gì.
Thực tế các spa, cơ sở thẩm mỹ quảng bá tiêm chất làm đầy rầm rộ trên mạng xã hội.
Rất khó kiểm soát chất lượng.
Hiện nay các biến chứng sau tiêm filler khá nhiều.
Nạn nhân chủ yếu là nữ giới và thực hiện tại các spa.
Chính vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần tìm hiểu kỹ cơ sở thẩm mỹ đủ điều kiện.
Thực hiện các thủ thuật xâm lấn bởi các biến chứng rất dễ xảy ra và việc điều trị biến chứng rất tốn kém.
Rác đổ thành đống xung quanh khu vực nghĩa trang, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Hàng nghìn ngôi mộ xen lẫn rác thải, nhiều khu vực cỏ dại mọc trùm kín mộ.
Biến nghĩa trang Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh thành bãi tập kết rác tự phát.
Và có nguy cơ trở thành tụ điểm tệ nạn xã hội.
Bình Hưng Hòa là nghĩa trang lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh, tọa lạc tại phường Bình Hưng Hòa và Bình Hưng Hòa A.
Quận Bình Tân. Trước kia nơi đây chôn cất hàng trăm nghìn ngôi mộ. Do ô nhiễm môi trường, từ năm
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định giải tỏa nghĩa trang với kinh phí đầu tư lên đến gần 2.500 tỷ đồng.
Dự tính đến năm 2020, số 10.000 ngôi mộ còn lại sẽ chính thức nhường chỗ cho khu phức hợp thương mại.
Lớn của thành phố. Tuy nhiên, sau gần 10 năm di dời, giải tỏa, nơi đây vẫn còn ngổn ngang mộ phần.
Nguy hại hơn, dọc các con phố chạy bên ngoài nghĩa trang như Tân Quỳ, Tân Quý, Bình Long, rác thải tập kết.
Ngập ngụa, bốc mùi hôi thối nồng nặc, gây ô nhiễm môi trường nặng nề. Cùng với đó, tệ nạn xã hội luôn tiềm ẩn.
Phường đồ người ta đi, người ta phải cử một cái đội ngũ nào đó để người ta đi.
Người ta làm việc chứ còn mình là cũng chỉ là người dân thôi. Giờ mình thấy mình cũng đâu có nói được.
Đa số người ta tập kết về đây, người ta đổ rồi giống như những người mà người ta làm về bên may mặc nữa, vải đồ này kia nọ.
Đêm người ta đem đến người ta dục mình đâu có thấy được. Về đêm người ta đem ra đây người ta đổ nhiều mình cũng không thấy được đâu.
Nhưng mà mình cũng không có thể nào mà nói được cái đó là do cái ý thức của cái người sử dụng rác thôi.
Người ta ở đây người ta tập kết rác thì mình.
Không có nhìn thấy được cô ơi, ví dụ như là người ta đa số là người ta dục về đêm.
Vấn nạn ô nhiễm môi trường khu vực dân cư xung quanh nghĩa trang Bình Hưng Hòa trở nên nghiêm trọng khi ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Họ cho biết ngày nắng cũng như ngày mưa, tình trạng rác thải, mùi hôi thối theo hướng gió phả hết vào trong nhà, khiến bữa ăn, giấc ngủ cũng không được yên.
Thậm chí nhiều người già, trẻ em bị nhiễm bệnh về đường hô hấp kinh niên.
Đây là đó, từ đó.
Từ về ngoài đó là vô tới khoảng trong này là hôi thối lắm, dơ lắm.
Nó đổ rác nhiều lắm, nó đổ là chó chết nè, mèo chết rồi tùm lum hết các thứ, nó đổ dơ bẩn lắm, đốt hoài nó cũng hôi.
Qua trao đổi với chính quyền phường Bình Hưng Hòa A, được biết ngoài rác thải sinh hoạt của người dân xung quanh.
Còn có rác sản xuất từ các phường khác của quận Tân Phú, Bình Tân tập kết về.
Vì số lượng rác quá nhiều nên xe xử lý rác thải đến từ tờ mờ sáng và chiều tối vẫn không thể thu gom và xử lý hết.
Lực lượng chức năng phường cũng đã nhiều lần bắt quả tang.
Xử phạt vi phạm hành chính cá nhân tổ chức có hành vi đổ trộm rác thải ra khu vực nghĩa trang.
Thực hiện cái dọn dẹp vệ sinh này và phân công các cái tổ để mà tham gia gìn giữ cũng như là bảo vệ cái môi trường.
Trong đó là đặc biệt là các cái khu phố, tổ dân phố để thành lập các cái tổ để tự quản về cái này, về cái bảo vệ môi trường.
Thì cũng đồng thời đó thì cũng làm các cái gắn các cái camera để mà quan sát về cái việc mà người dân hiện nay còn có cái hiện trạng là.
quy mô diện tích năm mươi ba sáu trăm mười hai ha
53,612 hecta.
dự án được thực hiện dưới ba giai đoạn
Là thành phố sớm tập trung để mà đẩy nhanh.
hiện đang xin chủ trương để thực hiện giai đoạn ba để di dời hết số mộ còn lại là mười tám ngôi mộ kinh phí hơn chín trăm linh tỷ đồng
Về vệ sinh môi trường, cái thứ hai là đảm bảo về cái an ninh trật tự trên địa bàn.
Và cuối cùng là một câu chuyện về những trái bí ngô khổng lồ tới hai người ôm vừa được xuất hiện.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Halloween vừa qua.
Đây là vườn bí ngô của gia đình anh Nguyễn Định, hiện có khoảng 20 trái.
Trái to nhất đã nặng tới 100 kg, trái nhỏ cũng hơn 10 kg.
Một năm cách đây, anh Định đã trồng thử nghiệm thành công giống bí ngô đỏ và trắng.
Trên diện tích khoảng 500 m hai trong nhà kính.
Năm nay anh định tiếp tục xuống thêm giống bí ngô vàng.
Các gốc bí ngô cho ra hoa và trái khá nhiều.
Nhưng mỗi gốc anh Định chỉ để từ 1 tới 2 quả để cây tập trung chất dinh dưỡng nuôi trái.
Vào thời điểm quả bí phát triển nhanh nhất, mỗi ngày ước tính trái phải tăng thêm từ 4 đến 5 kg.
Hiện tại loại bí ngô khổng lồ này chủ yếu dùng trưng bày cho khách tham quan.
Và phục vụ thị trường Halloween chứ không làm thực phẩm vì chất lượng không ngon như các loại bí thông thường.
Dịp lễ Halloween vừa qua, những quả bí lớn nhất đều được đặt hàng với giá trên 10 triệu đồng mỗi quả.
Loại nhỏ hơn có giá từ 5 đến 7 triệu đồng.
Loại bí này có thể trưng bày trong vòng vài tháng mới hư hỏng.